Loạt xe ba gác đi ngược chiều. Lưu lượng xe đi lại quá đông, người tham gia giao thông phải đi lên cả vỉa hè, phần đường dành cho người đi bộ.
Còn vỉa hè thì đang bị chiếm dụng để bán hàng.
Chẳng cần quan tâm dòng xe đang lưu thông, người đàn ông sẵn sàng rẽ ngang, chiếm làn để đi nhanh hơn.
Tất cả tạo nên một bức tranh hiện thực về tình trạng rối loạn giao thông, không chỉ là trong những ngày giáp Tết.
Còn đây là những gì chúng tôi bắt gặp tại con phố Tôn Thất Tùng, khi lực lượng chức năng đang nhắc nhở để xử lý những sai phạm.
Hàng loạt phương tiện xe máy được đỗ gọn gàng dưới lòng đường, chân tòa nhà Unico Tôn Thất Tùng.
Và tất cả chỉ được dọn đi khi có sự có mặt của lực lượng chức năng đến nhắc nhở.
Người ta cứ nói là em lên 5 phút, 10 phút, lý do nọ lý do kia.
Nhưng thật ra là người ta không hiểu là vấn đề là pháp luật người ta không cho phép là 5-10 phút.
Mà chỉ việc để đấy là đã là vi phạm rồi.
Chứ không phải là 50 phút là không vi phạm.
Tình trạng lấn chiếm vỉa hè lòng đường thì đôi lúc vẫn xảy ra tại cái tuyến Tôn Thất Tùng, Phạm Ngọc Thạch, Đặng Văn Ngữ.
Công an phường ngoài việc tuyên truyền vận động những hộ kinh doanh.
Không lấn chiếm vỉa hè lòng đường, tránh cái trường hợp vi phạm.
Công an phường đã phối hợp ba lực lượng giữa cảnh sát trật tự, cảnh sát khu vực và cảnh sát hình sự.
Theo một tổ chuyên đề là.
Cho ký cam kết đến từng hộ, từng gia đình.
Thì chúng tôi thì được nhận sự chỉ huy ở cấp trên.
Chúng tôi đã đi nhắc nhở, tuyên truyền với tất cả người dân ở toàn địa bàn khu vực chúng tôi quản lý.
Để mọi người dân nắm được cái nghị định mới để chấp hành cho nó chuẩn, tốt.
Không để lấn chiếm cái vỉa hè lòng đường và cũng như là việc để xe dưới lòng đường nó đúng nơi quy định.
Phố Hoàng Hoa Thám dù chỉ mới 3 giờ chiều.
Nhưng tình trạng ách tắc giao thông tại đây đã diễn ra cục bộ.
Một phần do các tiểu thương và các cửa hàng hoa tại đây đã lấn chiếm phần vỉa hè dành cho người đi bộ.
Vỉa hè và lòng đường được chiếm dụng để hàng hoa buôn bán.
Phần đường dành cho người đi bộ nay tràn cả ra mặt đường.
Ngay cả giữa ngã ba, nơi khúc giao chật chội và tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Gây cản trở cho các phương tiện khác lưu thông.
Hoa và cả người bán vẫn sum họp nơi góc phố.
Đường và xe cứ tắc.
Người mua vẫn cứ mua.
Và phố vẫn nhộn nhịp.
Điều quan trọng hơn, chưa có một thống kê nào về việc có những trường hợp.
Chúng ta phải chứng kiến cả những tiếng còi tuyệt vọng của những chiếc xe cứu thương.
Đang len lỏi nhích từng bước.
Và mắc kẹt giữa dòng xe đang chật cứng, không thể thoát ra được.
Vào dịp Tết là cái tình trạng mà ách tắc giao thông là chuyện bình thường.
Từ sáng đến tối luôn, nhất là dịp cuối tuần.
Hối hả và bận rộn để có thể đến công sở sớm hơn.
Về nhà nhanh hơn và mua sắm khẩn trương hơn.
Không có sự nhường nhịn.
Xô đẩy và chen lấn, hối hả đã khiến bức tranh giao thông thời điểm giáp Tết.
Trở thành đặc sản không dễ chịu.
Dịp này thì không căn cứ vào giờ nào.
Bất cứ giờ nào nó cũng có thể tắc đường.
Mọi người lên nhường nhau một chút.
Đi trên đường để tránh hiện tượng va chạm trên đường.
Mọi người đi được thông thoáng hơn.
Để cho một người lái xe tham gia giao thông trên đường.
Nhường đường một cách thoải mái.
Bởi vì là cái giao thông ào ào.
Nếu như dừng lại nhường đường.
Thế thì tất cả những xe sau dừng lại.
Và thậm chí người ta bóp còi inh ỏi.
Và gây sức ép cho cái người mà đang muốn nhường đường.
Thế nhưng mà nếu chúng ta quy hoạch đô thị hợp lý.
Cái dòng giao thông nó không quá đông.
Thế và cái nhu cầu đi lại của cái người qua đường hợp lý.
Thì cái người lái xe người ta có thể nhường đường một cách rất là dễ dàng và thoải mái.
Như vậy là để cho người dân có thể nhường đường.
Để cho người dân có thể cảm ơn một cách thuận tiện.
Thì tôi cho rằng là chúng ta phải xem xét đến các yếu tố quy hoạch hệ thống giao thông.
Một cách thuận tiện, một cách hợp lý, một cách khoa học.
Thì lúc đó những hành vi đó mới có môi trường để nuôi dưỡng, để phát triển.
Ngõ nhỏ, phố nhỏ từng là niềm tự hào của người Hà Nội.
Còn bây giờ, ngõ nhỏ phố nhỏ trở nên phiền phức.
Vì người ngày càng tập trung nhiều ở các đô thị.
Trong khi đường xá và nhà cửa.
Không thể ngày một ngày hai có thể thay đổi được.
Tết là lúc mà lưu lượng giao thông gia tăng đột biến.
Vì nhu cầu mua sắm và áp lực hoàn tất công việc.
Cho nên, Tết cũng là lúc mà giao thông luôn được đặt trong tình trạng căng thẳng.
Còn người tham gia giao thông thì sẵn sàng nổi nóng.
Chỉ vì phải chờ đợi vài phút, thậm chí là vài giây.
Nhường đường khi tham gia giao thông là quy định.
Khi chúng ta nghiêm chỉnh chấp hành quy định.